Chiều ngày 30 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đoàn đại biểu.
Ủy ban Thương mại Quốc tế của Nghị viện châu Âu do ông Bernd Lange, Chủ tịch INTA làm trưởng đoàn.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại nước ta.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn coi EU là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Đánh giá việc ký kết, phê chuẩn của nhiều văn bản pháp lý và tần suất cao các chuyến thăm của lãnh đạo hai bên.
Trong nửa đầu năm nay thể hiện vị trí ưu tiên của quan hệ song phương trong chính sách đối ngoại của mỗi bên.
Đồng thời tạo nền tảng ngày càng vững chắc và mở ra nhiều triển vọng mới trong quan hệ Việt Nam EU.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế của Nghị viện châu Âu Bernd.
Nhất trí cho rằng, trên nền tảng của quan hệ hợp tác tốt đẹp với cơ chế đối thoại cởi mở.
Trong quá trình phê chuẩn hiệp định EVFTA và EVIPA, hai bên sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ và hỗ trợ lẫn nhau.
Sau quá trình phê chuẩn, quá trình thực thi là rất quan trọng.
Do đó, Quốc hội Việt Nam và Nghị viện châu Âu sẵn sàng hợp tác cùng nhau để thảo luận.
Tìm giải pháp giải quyết các vấn đề phát sinh nhằm hiện thực hóa các lợi ích.
Mà các hiệp định này mang lại cho người dân và doanh nghiệp hai bên.